Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng được truyền thông nhà nước Nga chú ý.
Bởi xung quanh chuyến thăm này có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Đang phát triển thực chất, ngày càng sâu sắc theo hướng bền vững.
Chuyến thăm cũng sẽ đánh giá thực trạng và triển vọng quan hệ hợp tác quốc phòng an ninh.
và kỹ thuật quân sự giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Giữa tuần qua, gần 24 triệu học sinh bước vào năm học mới.
Với rất nhiều nỗi lo của cha mẹ học sinh.
Khi mà nhiều vấn đề liên quan được các báo đăng tải ngay sau ngày khai giảng.
Tại nhiều địa phương trong cả nước, những trận lũ lụt trong thời gian vừa qua.
Khiến nhiều học sinh ở các tỉnh như Lai Châu, Thanh Hóa, Yên Bái.
Phải nhập trường trong cảnh trường lớp hư hỏng nặng nề.
Nhiều học sinh thậm chí còn phải đến trường bằng túi ni lông vì lũ chia cắt.
Các em không chui vào túi ni lông nhưng bỏ quần áo, sách vở vào túi.
Rồi nhờ tới sự giúp sức của bố mẹ và các thầy cô giáo.
Hành trình qua suối là một người lớn cõng một em nhỏ.
Đi ngược lên phía thượng nguồn rồi thả mình lượn theo dòng suối bơi vào bờ.
Những năm học trước, nhiều phụ huynh ở Hải Phòng, Huế, Thanh Hóa, Hà Nội.
Có con học trái tuyến bắt đầu vào lớp 1.
Méo mặt mỗi khi nghĩ về khoản tiền phải đóng mang tên ủng hộ trái tuyến.
Dù các trường đều đưa ra danh nghĩa kêu gọi ủng hộ xây dựng cơ sở vật chất.
Theo hình thức tự nguyện, không quy định mức đóng góp.
Nhưng mỗi học sinh trái tuyến đều nộp một khoản tiền nhất định.
Từ 1 đến chục triệu đồng.
Cũng chính từ việc này, sau thanh tra kiểm tra.
Nhiều trường đã phải trả lại tiền thu trái tuyến cho phụ huynh.
Hiện nay các bậc phụ huynh không còn nỗi lo thu tiền trái tuyến.
Tuy nhiên, không ít phụ huynh tiếp tục lo biến tướng bởi các khoản thu tự nguyện.
Thể thao Việt Nam suy cho cùng đã trải qua một kỳ ASEAN 2018 thành công.
Về phương diện huy chương nhưng cũng lộ ra nhiều điều đáng lo.
Đặc biệt là cách quản lý, giám sát các chuyến tập huấn ở nước ngoài.
Đối với những gương mặt được đầu tư trọng điểm.
Chưa thật sự nghiêm túc và rõ ràng.
Chưa đến mức gai gắt, nhưng dư luận và giới truyền thông đã chỉ ra rằng.
Thất bại của kình ngư Nguyễn Thị Ánh Viên là rất đáng báo động.
Nhiều người thậm chí còn yêu cầu phải đánh giá lại kế hoạch tập huấn tại Mỹ.
Suốt thời gian qua của cô và thầy này.
Vì nó tốn nhiều kinh phí và dẫn đến kết quả không như mong đợi.
Không chỉ là thành công ở một giải đấu trẻ và sự khẳng định.
Điều giá trị nhất mà thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo làm được.
Sau ASEAN 18 là xác lập một vị thế mới cho bóng đá Việt.
Khẳng định này được báo giới đưa ra trong tuần qua.
Khi đội tuyển Olympic Việt Nam đã kết thúc cuộc đua.
Tại ASEAN 18 vừa qua với vị trí thứ tư.
Lần đầu tiên ở một giải đấu cấp độ châu lục.
Bóng đá Việt Nam dám và có thể chơi đàng hoàng, đĩnh đạc.
Với một vị thế của những người đi chinh phục.
Đó chính là cái được lớn nhất, đánh dấu một bước chuyển mình.
Của một nền bóng đá.
Đầu từ một vị thế mới với những khác biệt.
Ngay từ trong cách nghĩ, cách làm.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Nhà báo và công luận phát sóng hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị thân mến, chúng ta vừa điểm qua một số nội dung nổi bật.
Được báo chí trong nước đăng tải trong tuần vừa qua.
Và như thường lệ, để cùng bàn luận về những nội dung đáng chú ý trong tuần.
Xin giới thiệu khách mời của chương trình ngày hôm nay.
Nhà báo Hoàng Nhật, Phó Tổng biên tập báo điện tử Việt Nam Plus.
Lời đầu tiên xin được trân trọng cảm ơn nhà báo.
Đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Câu hỏi đầu tiên, thưa nhà báo, trong tuần vừa qua.
Thì chúng ta cũng đã thấy là một cái hoạt động về chính trị cũng rất là quan trọng.
Đó là việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác.
Đã sang thăm chính thức Liên bang Nga.
Theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và ông đánh giá như thế nào về ý nghĩa của chuyến thăm này, thưa ông?
Chúng ta đều biết là Việt Nam và Liên bang Nga.
Cũng như Liên Xô trước đây đều là hai cái đối tác truyền thống.
Có bạn bè thân thiết, chúng ta đã có lịch sử lâu dài.
Và đây là một chuyến đi mà được cả hai bên đều mong đợi.
Tuy nhiên, thẳng thắn mà nói thì là trong những năm gần đây.
Quan hệ của hai bên vẫn chưa tương xứng.
So với cái tiềm năng phát triển của hai bên.
Chẳng hạn như là trong số các nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Thì cái vị trí của Nga khá khiêm tốn.
Trong cái đó thì chúng ta đều thấy là có rất là nhiều tiềm năng phát triển.
Giữa hai nước, chẳng hạn như là trong lĩnh vực điện.
Tôi nhớ là cách đây vài năm trên báo Vietnam Plus của chúng tôi là.
Đã triển khai đi một tuyến bài rất là dài về cái dự án điện hạt nhân ở Ninh Thuận.
Tuy nhiên là sau đó thì là vì nhiều lý do thì là chúng ta đã phải tạm dừng cái dự án này.
Và trước cái chuyến thăm này thì Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã trả lời phỏng vấn hãng thông tấn TASS của Liên bang Nga.
Và trong cái bài phỏng vấn này thì Tổng Bí thư cũng có nhắc lại cái dự án đó.
Và hy vọng là tới đây chúng ta sẽ có thể.
Nối lại được cái dự án hợp tác này không chỉ là về xây dựng nhà máy điện hạt nhân.
Bạn có thể giúp chúng ta là về rất là nhiều trong những lĩnh vực khác.
Xin được chuyển sang một chủ đề khác.
Chủ đề mà chúng ta đã nhắc đến khá nhiều trong 3 tuần vừa qua.
Một năm mới đã bắt đầu với ngổn ngang rất là nhiều những cái bộn bề.
Những vấn đề của ngành giáo dục.
Và tôi cũng xin được lặp lại băn khoăn của chính bản thân tôi.
Và chắc có lẽ thì cũng là của nhiều các phụ huynh khác nữa.
Là về cái chương trình sách giáo khoa lớp 1.
Cách dạy học sinh đánh vần này cũng như là sự thiết thực của giáo trình mới.
Đối với học sinh đầu cấp, với tư cách là một phụ huynh.
Thì thật sự tôi cũng rất là băn khoăn rồi.
Thế còn anh nghĩ như thế nào?
Nói thực sự là mấy ngày hôm nay thì tôi cũng hơi hãi khi mà vào mạng.
Khi mà thấy là người người nhà nhà đều trở thành những nhà ngôn ngữ học.
Đều tranh luận rất là hăng say về cái vấn đề này.
Tuy nhiên có một cái điểm mà tôi nghĩ rằng là.
Có nhiều người có thể chúng ta hơi bị chệch hướng.
Đó là khi mà chúng ta nói về cái vấn đề là.
Về cách dạy học, phương pháp dạy học rồi là đánh vần này.
Thì chúng ta đã hiểu thế nào là đánh vần.
Hiểu thế nào về ngữ âm, hiểu thế nào về phát âm hay chưa?
Và hiện nay mọi người đang nói về cái sách công nghệ giáo dục.
Của giáo sư tiến sĩ Hồ Ngọc Đại.
Thì thực sự mà nói thì con em của chúng ta.
Nếu mà chúng ta đi học cái trường phổ thông bình thường.
Thì chúng ta vẫn là theo những cái học cách đánh vần truyền thống.
Chứ không phải là.
Và cái sách công nghệ giáo dục này chỉ sử dụng ở trong trường thực nghiệm.
Và sử dụng thí điểm ở một số địa phương.
Nếu mà có mở rộng ra thì cũng là phải thông qua rất là nhiều ban ngành.
Hay là như mới đây thì thành phố Hồ Chí Minh là cũng đã có công văn nói rõ.
Tức là thành phố Hồ Chí Minh không triển khai cái chương trình này.
Và đây cũng không phải là cái chủ trương của Bộ Giáo dục.
Tức là nhân rộng cái chương trình công nghệ giáo dục này rộng rãi.
Cái đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai tức là tôi thì cũng không phải là chuyên gia về ngôn ngữ.
Tuy nhiên là khi mà đi học.
Phổ thông này, rồi sau này học đại học này.
Thì tôi cũng đã được tham gia, thì tôi cũng đã được học qua cái môn gọi là môn tiếng Việt thực hành.
Và tôi thấy là rõ ràng là chúng ta đã nhầm lẫn rất là nhiều.
Ví dụ chẳng hạn như là giáo sư tiến sĩ Hồ Ngọc Đại.
Thì trong cái cách dạy của cái trường thực nghiệm.
Thì là dạy về phát âm trước rồi là dạy chữ sau.
Nó hơi khác so với cách dạy rộng rãi.
Và tôi cũng đã đọc một bài báo trên báo Lao Động.
Cũng nói là tức là người ta đã có thống kê.
Tức là cũng có những cái báo cáo khoa học rất là đàng hoàng.
Nói là cái phương pháp dạy này thì áp dụng rất tốt.
Nếu mà áp dụng ở một số tỉnh như chẳng hạn số tỉnh miền núi.
Với những cái vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Và như thế tức là cái sách công nghệ giáo dục này.
Là chỉ để phục vụ ở một số địa phương.
Chứ không phải là sử dụng rộng rãi.
Trong cái tình cảnh hiện nay thì cần những cái cơ quan chức năng.
Mà cụ thể là Bộ Giáo dục phải lên tiếng để trấn an dư luận.
Năm học mới thì cũng đã bắt đầu rồi.
Nhưng có một cái cụm từ mà chúng ta thường gọi đó là đến hẹn lại lên.
Đó là lạm thu đầu năm học này.
Đó là tình trạng chạy trường trái tuyến này.
Mặc dù thì đến thời điểm này thì báo chí chưa đưa ra được.
Những cái trường hợp xảy ra những cái hiện tượng này.
Nhà báo nghĩ thế nào?
Thực ra là cái tình trạng lạm thu này thì năm nào chúng ta cũng đã nói.
Và tất cả chúng ta đều biết là nguyên nhân nó nằm ở đâu.
Tôi có đọc một cái bài phỏng vấn của ông vụ trưởng vụ tài chính.
Của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì ông ấy cũng nói là về những vấn đề.
Thực ra chúng ta đều biết cả rồi.
Bộ thì cũng đã có những ban hành những quy định rất là chặt chẽ.
Và trong đấy ông có nói tức là để xảy ra cái tình trạng này.
Thì thường thường là người chịu trách nhiệm.
Tức là cái người đứng đầu sở ngành giáo dục địa phương.
Rồi là có một vấn đề nữa mà ông cũng nói, tức là.
Đã có một sự có thể nói tiếp tay vô tình.
Của ban đại diện cha mẹ học sinh.
Hay là ở một số nơi là hội cha mẹ học sinh.
Thường thường là các trường chúng ta đều hiểu.
Tức là các trường thì trong những khoản thu chính thức.
Thì là hầu như là không có những cái khoản mà chúng ta nói lạm thu.
Tuy nhiên họ lách luật là bằng là.
Thông qua ban đại diện cha mẹ học sinh, hội cha mẹ học sinh.
Thì là có những khoản là khoản tự nguyện.
Và cái khoản tự nguyện này thì thường thường là những cái khoản.
Mà gây bức xúc cho các bậc phụ huynh.
Ở những cái một số địa phương đấy thì là.
Ban đại diện cha mẹ học sinh thường là.
Là những người mà có thu nhập tốt hơn cái phần còn lại.
Và khi đó là ban đại diện cha mẹ học sinh đưa ra những cái.
Mà khoản thu, tức là có thể thỏa thuận với nhà trường.
Và đưa ra tức là.
Và không được đại đa số của các cha mẹ học sinh khác.
Đồng tình. Trong khi đó chúng ta có thể thấy tức là.
Cái tình trạng lạm thu này tại sao nó lại chỉ xảy ra ở trường công?
Mà nó không xảy ra ở trường tư.
Hay như chẳng hạn một số những cái trường mà.
Có yếu tố nước ngoài chẳng hạn như thế.
Thì người ta đã thu học phí rất là cao rồi.
Gia đình nào mà đưa con em vào đấy thì là.
Họ cũng không phải lo như về cái việc là.
Những cái khoản thu ngoài quy định của nhà trường.
Trong khi đó thì là.
Cái tình trạng kia lại xảy ra.
Phải chăng chúng ta cũng phải có những cái cải cách?
Thế nào đó ở trường công để cho tức là.
Khi mà cái người giáo viên hay là.
Các cái trường ấy, người ta đi dạy học.
Và người ta sống bằng được chính cái đồng lương của mình.
Họ không cần phải lạm thu thu thêm.
Đồng nào từ phụ huynh học sinh.
Và phụ huynh học sinh là cứ gửi con vào trường.
Và chỉ đóng tiền học phí đầy đủ.
Là có thể là yên tâm.
Mà con em mình được dạy dỗ đầy đủ thôi.
Nên là tôi nghĩ rằng.
Đây là một cái vấn đề xã hội chứ không chỉ là.
Một cái vấn đề là nhỏ là.
Của từng trường này, từng trường nọ nữa.
Vì kiểu gì thì cũng sẽ.
Có những cái khoản thu này, khoản thu nọ.
Thông qua hội cha mẹ học sinh thôi.
Kiểu gì là nhà trường thì.
Thường thường tôi thấy các nhà trường thì họ.
Cũng có lý khi mà họ đưa ra như thế. Ví dụ là.
Là cơ sở vật chất của trường.
Là không được.
Đầy đủ, ví dụ là.
Kinh phí địa phương rót xuống có hạn.
Thì là đến khi mà trường lớp.
Sập sệ thì là họ cũng phải vận động.
Cha mẹ học sinh sửa chữa thôi.
Tôi nghĩ rằng đấy cũng là một cái.
Nhu cầu chính đáng của nhà trường, tuy nhiên là.
Chúng ta đều thấy là cái đây.
Đây là cái tình trạng xã hội.
Vấn đề xã hội nên là.
Nên có một cái nhìn mở rộng ra.
Một vấn đề không mới, tuy nhiên là mỗi khi diễn ra.
Một sự kiện nào đó thì trên mạng xã hội.
Lại xuất hiện và cái hiện tượng.
Tôi tạm gọi là ném đá hội đồng.
Đơn cử như là trường hợp của đội tuyển.
Olympic Việt Nam vừa qua.
Sau khi trận đấu kết thúc thì.
Cộng đồng mạng đã lao vào.
Trọng tài người Hàn Quốc và.
Để đưa ra những cái lời kết tội.
Và tôi thấy rằng là chúng ta.
Cần có một cái nhìn điềm tĩnh hơn.
Trong bất cứ một vấn đề nào.
Chứ không phải là riêng về.
Vấn đề của trọng tài Hàn Quốc này.
Theo anh thì anh nghĩ thế nào?
Về cái vấn đề này thì tôi nghĩ rằng nó thuộc về.
Văn hóa ứng xử của người Việt.
Cái việc mà chúng ta ném đá trọng tài Hàn Quốc.
Cũng giống như là khi mà chúng ta đi.
Đi ra đường thôi. Chẳng hạn như là.
Ở những cái nút giao thông.
Ở quanh Hồ Hoàn Kiếm là những cái nút giao thông.
Mà tôi thấy là mọi người tuân thủ giao thông tốt nhất.
Vì nó không quá đông này. Và.
Hay là lúc nào cũng có cảnh sát giám sát.
Giao thông đứng ở đấy này nên là mọi người.
Tuân thủ giao thông rất tốt. Tuy nhiên.
Nếu mà chúng ta đi rộng ra ở các nút giao thông khác.
Vào giờ tan tầm chẳng hạn thì chúng ta thấy rất là.
Lộn xộn. Bởi vì đấy tức là.
Cái văn hóa ứng xử của chúng ta chưa tốt.
Nên là khi mà xảy ra những cái sự vụ này.
Và chúng ta chưa quen được.
Với cái văn hóa ứng xử đại chúng này.
Chúng ta chưa quen được với cách tiếp nhận thất bại này.
Chúng ta nghĩ rằng là.
Chúng ta phải đạt được huy chương.
Thành ra là đến khi mà chúng ta thua cái.
Thì chúng ta không biết cách chấp nhận thất bại.
Nên là chúng ta mới đổ lỗi vào cái ông trọng tài.
Người Hàn Quốc. Thực sự thì ông trọng tài.
Hàn Quốc đấy, các trọng tài.
Của Việt Nam cũng phải thừa nhận.
Tức là ông bắt.
Có thể là hơi chặt tay so với.
Đội tuyển Việt Nam đâu, nhưng mà không.
Chúng ta không thể gọi đấy là thiên vị được.
Nhưng mà đến khi mà tất cả.
Đặt cái kỳ vọng quá mức.
Và đến khi chúng ta thất bại.
Thì chúng ta có cảm giác như là.
Ông trọng tài kia là tội đồ và tất cả là.
Đổ lỗi cho ông trọng tài đấy.
Đấy tức là cái văn hóa ứng xử.
Của chúng ta chưa tốt là ở chỗ đó.
Rõ ràng thì đội tuyển Olympic Việt Nam.
Của chúng ta thì cũng đã lần đầu tiên.
Trong lịch sử lọt vào bán kết.
Đúng không ạ? Và cũng là nằm.
Trong top 4.
Đội tuyển mạnh nhất châu Á rồi.
Đấy là một cái điều mà.
Theo tôi nghĩ thì chúng ta cũng.
Rất đáng là tự hào rồi.
Cũng không nên phải vì một cái trận.
Thi đấu vì trọng tài thế này.
Trọng tài Thế Kiêm vấn đề nào đó.
Để mà làm chúng ta mà thất vọng về.
Đội tuyển Olympic Việt Nam của chúng ta.
đúng không ạ
Được không ạ? Vâng, và cũng xin được cảm ơn.
Những chia sẻ vừa rồi của nhà báo đã tham gia.
Chương trình của chúng tôi.
Thưa quý vị, và để khép lại chương trình tuần này.
Mời nhà báo Hoàng Nhật cùng quý vị khán giả.
Chúng ta sẽ cùng điểm lại một số phát ngôn ấn tượng.
Trên các báo trong tuần qua.
Ngày 4 tháng 9.
Tại thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng.
Dẫn đầu đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến làm việc với tập thể lãnh đạo.
Chủ chốt tỉnh Bình Thuận.
Nói về các vấn đề liên quan đến mạng xã hội.
Hiện nay, đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh.
Chúng ta không nên coi mạng xã hội.
Như tội đồ. Chính người dùng.
Mạng xã hội có thể làm cho mạng xã hội.
Tốt lên hay xấu đi.
Nếu mỗi cán bộ đảng viên đều lan tỏa.
Một thông tin tốt thì xã hội.
Sẽ tốt lên rất nhanh.
Dự thảo báo cáo giám sát vừa được.
Ủy ban Tư pháp của Quốc hội lấy ý kiến.
Cho thấy lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Nhiều địa phương ngại đối thoại.
Lười đến tòa khi bị công dân kiện.
Vấn đề này được Phó giáo sư.
Tiến sĩ Ngô Thành Can, Phó.
Trưởng khoa tổ chức và quản lý nhân sự.
Học viện Hành chính Quốc gia nhấn mạnh.
Nếu chúng ta không thay đổi cách thức.
Thực thi, thắt chặt chế tài.
Những vi phạm sẽ ngày càng nhiều lên.
Bởi họ thấy rằng vi phạm.
Cũng chỉ xử lý rút kinh nghiệm, phê bình.
Sâu sắc thì người sau sẽ lại.
Tiếp tục vi phạm.